Nhân dịp hội trợ Trung Quốc ASEAN Car Expo lần thứ 17 được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Nhận lời mời của Chính phủ nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu chúc mừng hội chợ.
Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu toàn văn bài phát biểu của Thủ tướng.
Thưa đồng chí Tập Cận Bình, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Thưa các vị lãnh đạo, trưởng đoàn các nước ASEAN và quốc tế tham dự hội nghị Trung Quốc ASEAN và hội nghị thượng đỉnh về thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 17.
Thưa quý vị đại biểu và các bạn, thay mặt Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, tôi vui mừng phát biểu tại lễ khai mạc Cát Pho và Cát Bích lần thứ 17 được tổ chức tháng 11.